Cờ truyền thống đơn vị xuất sắc của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân tiền thân là trường Hạ sĩ quan Cảnh sát Nhân dân 2.
Thành lập năm 1976, qua 40 năm xây dựng và trưởng thành.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã đạt được những thành tựu rất đáng tự hào.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp giáo dục và đào tạo của đất nước nói chung và của ngành công an nói riêng.
Đóng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh từ những ngày đầu giải phóng miền Nam.
Một trong những địa bàn trọng điểm về văn hóa, xã hội, kinh tế, quốc phòng.
Nên nhiệm vụ của trường là rất quan trọng.
Tính đến nay, nhà trường đã đào tạo bồi dưỡng trên 80.000 cán bộ chiến sĩ cho các tỉnh phía Nam.
Và bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ chủ chốt Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Nhiều đồng chí trưởng thành từ mái trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Nay là cán bộ chủ chốt của các đơn vị địa phương và các tổng cục.
Những thành tựu mà nhà trường đạt được trong 40 năm qua.
Chính là nhờ sự quan tâm chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và sự cống hiến không ngừng của toàn thể cán bộ giảng viên, sinh viên nhà trường qua các thời kỳ.
Đánh giá cao sự lớn mạnh về mọi mặt của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã biểu dương những cố gắng nỗ lực mà các thế hệ cán bộ, giáo viên, nhân viên và học viên nhà trường.
Đã đạt được trong suốt 40 năm qua.
Đặc biệt cũng trong dịp này, nhà trường đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương quân công hạng nhất.
Được thành phố Hồ Chí Minh tặng cờ truyền thống đơn vị xuất sắc và nhiều bằng khen các cấp cho các tập thể cá nhân thuộc trường.
Cùng với nhiều hoạt động kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Tối ngày 23 tháng 4, tại khu mộ cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập ở xã Cẩm Hưng.
Tỉnh đoàn Hà Tĩnh và tuổi trẻ huyện Cẩm Xuyên đã tổ chức thắp nến tri ân.
Nhớ ơn công lao và sự hy sinh anh dũng của đồng chí Hà Huy Tập.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo tỉnh đoàn, lãnh đạo huyện Cẩm Xuyên cùng đoàn viên thanh niên và nhân dân địa phương.
Đã dâng hoa tại khu mộ và kính cẩn nghiêng mình tưởng nhớ công lao và sự hy sinh anh dũng của đồng chí Hà Huy Tập.
Gần 800 ngọn nến đã được thắp lên với hình tượng cờ đỏ búa liềm và hình tượng bản đồ Việt Nam ôm lấy phần mộ cố Tổng Bí thư.
Và hình tượng trái tim gắn với con số.
110 tượng trưng cho 110 năm ngày sinh cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Đêm thắp nến tri ân chính là lời khắc ghi sâu sắc, thể hiện lòng biết ơn, sự tri ân của thế hệ trẻ ngày hôm nay dâng lên cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Thưa quý vị, đồng chí Hà Huy Tập sinh ngày 24 tháng 4 năm 1906 trong một gia đình nhà nho yêu nước.
Tại làng Kim Nặc, Tổng Thổ Ngọa, nay là xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Một vùng đất giàu truyền thống cách mạng.
Cả cuộc đời của đồng chí Tổng Bí thư Hà Huy Tập đã chiến đấu hy sinh không mệt mỏi cho lý tưởng cách mạng.
Cho độc lập tự do của dân tộc và hạnh phúc của nhân dân.
Trở thành một trong những chiến sĩ cộng sản tiền bối tiêu biểu.
Một Tổng Bí thư kiên trung bất khuất của Đảng.
Tài năng phẩm chất của người chiến sĩ cộng sản trẻ tuổi Hà Huy Tập là tấm gương bất diệt.
Để người chiến sĩ cộng sản và toàn thể nhân dân, các thế hệ trẻ tuổi Việt Nam học tập và noi theo.
Từ khi còn nhỏ, Hà Huy Tập nổi tiếng với tư chất thông minh, chịu khó, ham học.
Khởi đầu sự nghiệp cách mạng, ở cương vị là một nhà giáo.
Đồng chí Hà Huy Tập đã giác ngộ cách mạng và luôn trăn trở.
Tìm lời giải đáp cho một câu hỏi lớn là làm cách nào để đánh đuổi thực dân Pháp ra khỏi Đông Dương.
Năm 1925, khi mới 19 tuổi, đồng chí Hà Huy Tập đã tìm ra con đường cách mạng.
Kiên định vững vàng với cái đích hướng tới của người cộng sản.
Là giải phóng dân tộc. Đã là một người thanh niên có học á.
tham gia cách mạng tới năm mười chín tuổi trở thành tổng bí thư của đảng ở tuổi ba mươi
đồng chí hà huy tập đã tìm ra con đường cách mạng và luôn chăn trở lại
Từng đối mặt với 6 án tù cùng những đòn roi tra tấn hết sức tàn bạo.
Nhưng cuối cùng, bọn thực dân vẫn phải khuất phục trước tinh thần gang thép của người chiến sĩ cộng sản.
Trước tòa án của thực dân Pháp, đồng chí Hà Huy Tập đã khẳng khái nói.
Tôi chẳng có gì phải hối tiếc, nếu còn sống, tôi sẽ tiếp tục hoạt động.
Với một cái niềm lạc quan và tin tưởng vào thắng lợi của sự nghiệp cách mạng.
Thì đấy chính là khí tiết của những người cộng sản.
Mà chúng ta có thể so sánh với Trần Phú.
Lê Hồng Phong, Nguyễn Văn Cừ, những đồng chí Tổng Bí thư.
Mà đã hy sinh trong cái chặng đường đấu tranh giành độc lập 15 năm đầu.
Giữ vững cái khí tiết cách mạng và trung thành đến cùng với cách mạng, với Đảng, với nhân dân và Tổ quốc.
Và có thể nói đó là tấm gương là hy sinh phấn đấu suốt cả đời mình cho cách mạng.

Trước khi ra pháp trường, đồng chí Hà Huy Tập đã bình tĩnh gửi một bức thư với lời nhắn gửi tới mẹ, gia đình và đồng chí.
Đừng nghĩ tôi đã chết, cứ xem tôi như còn sống, tôi chỉ đi vắng một thời gian vô hạn mà thôi.
Những lời nói bình thản trong bức thư viết tay bộc lộ chí khí anh hùng, dũng cảm.
Chấp nhận hy sinh vì lý tưởng giải phóng dân tộc của đồng chí Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Vẫn còn vang vọng tới ngày hôm nay cùng lời hô vang trước mũi súng quân thù.
Cách mạng muôn năm.
Đã hơn 75 năm kể từ ngày đồng chí hy sinh.
Nhưng nhân cách và con người đồng chí Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Vẫn mãi là bài học để lớp lớp thế hệ tuổi trẻ noi theo.
Đó là lòng yêu nước, luôn dưỡng tâm trong, trí sáng để xây hoài bão lớn.
Theo tôi ấy, cái rõ nhất của Hà Huy Tập mà cổ vũ cho thế hệ, kể cả thế hệ bọn tôi sau này.
Khi nghiên cứu về Đảng, về các lãnh tụ của Đảng.
Thì chúng tôi cũng tìm thấy Hà Huy Tập.
Đó là cái.
Cái nghị lực, cái vươn lên tự học hành, tự phấn đấu.
Chứ thực ra lúc đó chưa có cái sự hướng dẫn gì nhiều.
Bởi vì ở cái tuổi thí dụ như là 19 tuổi là đồng chí đã tham gia cách mạng mà.
Tít rồi là đã thể hiện cái lập trường tư tưởng rất là rõ.
Và tự hoạt động, tự học hành.
Thì cái này ta thấy rất rõ ở Huy Tập.
Thế rồi sau này trong cái cương vị lớn, trách nhiệm lớn đối với Đảng.
Thì đồng chí vẫn luôn luôn tự bồi đắp.
Cái kiến thức cho mình.
Chứ không phải coi cái học ở trường học một lần thế là xong.
Thì theo tôi đấy chính là cái mà có ý nghĩa giáo dục cho thế hệ trẻ hôm nay.
Là luôn luôn phải tự vươn lên, tự khẳng định mình.
Và khẳng định cái trách nhiệm của mình đối với đất nước, đối với cách mạng, đối với Đảng.
Đấy chính là cái lý tưởng của Hà Huy Tập.
Thưa quý vị, triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Đã được diễn ra tại Nhà văn hóa tỉnh Tiền Giang.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang tổ chức.
Tại lễ khai mạc, lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông nhấn mạnh.
Triển lãm là hoạt động tuyên truyền quan trọng.
Nhằm góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, trách nhiệm của nhân dân ta.
Nhất là thế hệ thanh niên trong bảo vệ và khẳng định chủ quyền của Việt Nam.
Đối với Hoàng Sa và Trường Sa.
Nhân dịp này, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tặng toàn bộ gần 100 tư liệu hiện vật.
Bản đồ Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Để tiếp tục trưng bày triển lãm trong thời gian tiếp theo.
Trong lễ khai mạc, hơn 500 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh.
Nhân dân và học sinh sinh viên đến tham quan, tìm hiểu về Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm sẽ kết thúc vào ngày 26 tháng 4 tới đây.
Thưa quý vị và các bạn, từ xa xưa, trên quần đảo Trường Sa đã có những am thờ.
Do ngư dân Việt Nam xây dựng trong những chuyến đi biển.
Để cầu cho mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng, đánh cá đầy chặt khoang thuyền.
Trên nền tảng đó đã có một số am thờ được phục dựng thành chùa.
Với tư tưởng đạo Pháp luôn đồng hành cùng dân tộc.
Góp phần đem lại sự bình yên thịnh vượng cho quần đảo nơi đầu sóng của Tổ quốc.
Biển tháng tư lặng sóng, một vùng bao la nơi cực đông.
Của Tổ quốc hiện diện một dáng hình chùa Việt.
Giữa nơi khô cằn nắng cháy, trên các đảo Song Tử Tây, Sơn Ca, Sinh Tồn, Nam Yết, Trường Sa.
Đều hiển hiện một tòa tâm linh được đặt ở vị trí hướng về thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt, trong khuôn viên các chùa ở huyện đảo Trường Sa.
Đều có bản thờ các anh hùng liệt sĩ, những người đã hy sinh anh dũng trên vùng biển đảo cực đông này.
Quân dân mình ở đâu thì cái nếp sống tâm linh nó ở đó.
Cho nên đây là cũng là một cái Phật giáo là đại diện cho một cái nếp sống tâm linh.
Để góp phần giữ vững biển đảo.
Khi đến với Trường Sa thì tôi thấy có một điều rất đặc biệt.
Đó là ở phần lớn các đảo thì chúng ta đều có những ngôi chùa.
Điều đó thì cũng thực hiện được đúng cái văn hóa Việt Nam.
Đó là cái tam giáo đồng nguyên.
Nghĩa là chúng ta đều lôi cuốn tất cả các.
lực lượng tôn giáo tham gia cùng với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Không chỉ trở thành những cột mốc văn hóa quan trọng.
Góp phần khẳng định chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Những ngôi chùa ở Trường Sa còn là nơi khách đến với Trường Sa.
Tìm đến dâng hương với tấm lòng tôn kính, nguyện cầu cho quốc thái dân an.
Đặc biệt, lần đầu tiên giữa biển trời mây nước trùng khơi.
Tại ngôi chùa linh thiêng trên đảo Sơn Ca.
Đã xuất hiện khóm tre đằng ngà.
Hình ảnh quen thuộc của làng quê Việt.
các lực lượng tôn giáo tham gia cùng với công cuộc xây dựng và bảo vệ tổ quốc
không chỉ trở thành những cột mốc văn hóa quan trọng
Vừa khao khát thanh bình, đồng thời vừa là thể hiện ý chí quyết tâm sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc trong mọi tình huống và cũng là cái sự gửi gắm.
những ngôi chùa ở trường sa còn là nơi khách đến với trường sa
hình ảnh quen thuộc của làng quê việt
Đến cái sự thanh bình, cái tâm linh của người Việt thì luôn luôn hướng về cái tình yêu rất là bao la, rộng.
hình ảnh quen thuộc của làng quê việt
đã xuất hiện khóm tre đắng
hình ảnh quen thuộc của làng quê việt
đã xuất hiện khóm tre đắng

hình ảnh quen thuộc của làng quê việt
Đã gọi bố dậy để đòi tiền mua ma túy và đánh.
hình ảnh quen thuộc của làng quê việt
Đã dùng dao chém Thành dẫn đến tử vong. Được biết cuối năm 2013, Lưu Văn Thành bị đi tù 6 tháng về tội cố ý gây.
hình ảnh quen thuộc của làng quê việt
đã xuất hiện khóm tre đắng
Hai đối tượng là Nguyễn Quốc Bình sinh năm 1994 và Nguyễn Thị Ngọc Hương sinh năm 1963, cùng trú tại xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh về hành vi lừa đảo chiếm.
đã xuất hiện khóm tre đắng
hình ảnh quen thuộc của làng quê việt
đã xuất hiện khóm tre đắng
hình ảnh quen thuộc của làng quê việt
Mở rộng vụ án, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng.
Tháp tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng có liên quan là Nguyễn Viết.

Chính sách hộ nghèo, một số cán bộ địa phương của xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh.
Quảng Bình đã câu kết với.
Sau nhiều năm đòi tiền bất thành từ cán bộ địa chính xã, nhiều hộ gia đình tại xã Hoàn Trạch đã buộc phải cho con em mình thôi học, đi làm thuê kiếm tiền để giúp trả lãi ngân hàng.
Hành vi tham nhũng của các cán bộ xã Hoàn Trạch đã đẩy nhiều gia đình người dân nơi đây lâm vào cảnh đói nghèo.
Vâng, trước những sai phạm nghiêm trọng của cán bộ xã Hoàn Trạch, ngày 20 tháng 4, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình ông Hoàng Đăng Quang vừa yêu cầu Ban Thường vụ huyện ủy huyện Bố Trạch khẩn trương thực hiện các bước để cách chức ngay ông Hoàng Đức.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hoàn Trạch vì đã có hành vi tham nhũng tiền làm sổ đỏ của người dân.
Ngày 21 tháng 4, Công an huyện Bố Trạch đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, khám xét nơi ở, nơi làm việc và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1979, là cán bộ địa chính Ủy ban nhân dân xã Hoàn Trạch, vì lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục với một số tin tức khác, trong suốt thời gian diễn ra lễ hội từ ngày 22 tháng 2 đến ngày 6 tháng 5 năm.
Đoàn kiểm tra giám sát công tác kiểm dịch vệ sinh thú y và an toàn vệ sinh thực phẩm phục vụ lễ hội Chùa Hương năm 2016 đã tăng cường kiểm tra việc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm tại các cơ sở kinh doanh nhà hàng dịch vụ ăn uống đặt tại xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức của thành phố Hà Nội.

Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Tài nguyên tiếp tục chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương kiểm tra để làm rõ nguyên nhân trên cơ sở khoa học, thận trọng nhưng phải nhanh chóng. Nếu cảm thấy trong nước chưa đủ khả năng thì phải kêu gọi hợp tác quốc tế.